Với 100% đại biểu có mặt tán thành, chiều nay ngày 8 tháng 6, Quốc hội thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018.
Theo đó, Quốc hội bổ sung vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018 17 dự án luật và một nghị quyết, đưa ra khỏi chương trình năm 2018 ba dự án luật, đó là luật dân số, luật quản lý phát triển đô thị, luật công an xã.
Về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019, tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật và cho ý kiến vào 9 dự án luật, trong đó có Bộ luật Lao động sửa đổi.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đất đai, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư và luật doanh nghiệp. Các luật này sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ 8.
Cũng tại kỳ họp thứ 8, dự kiến Quốc hội sẽ thông qua 9 dự án luật và cho ý kiến về 3 dự án luật, đó là luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và luật thanh niên sửa đổi.
Nghị quyết nêu rõ các cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền.
Đề cao trách nhiệm, thực hiện nghiêm quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, không trình dự án, dự thảo không bảo đảm chất lượng, bảo đảm tính pháp lý, chính xác đầy đủ của các tài liệu trong hồ sơ dự án, dự thảo, khắc phục triệt để tình trạng chậm gửi hồ sơ, xác định rõ nguyên nhân trách nhiệm của từng cơ quan, tổ chức, cá nhân trong việc không hoàn thành chương trình xây dựng luật, pháp lệnh để báo cáo Quốc hội.